các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Có 18 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh, 246 ca lây nhiễm trong nước. 18 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Tây Ninh 12 ca, An Giang 3 ca, Đà Nẵng 2 ca, Hà Nội 1 ca.
Ca ghi nhận trong nước tại thành phố Hồ Chí Minh 152 ca, Bình Dương 42 ca, Tiền Giang 22 ca, Quảng Ngãi 9 ca, Phú Yên 8 ca, An Giang 5 ca, Đà Nẵng 3 ca, Hà Tĩnh 2 ca, Bắc Ninh 2 ca, Bắc Giang 1 ca.
Trong đó thì 189 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Như vậy trong ngày 1 tháng 7 thì Việt Nam ghi nhận thêm 713 ca mắc mới.
Tính đến 18 h ngày 1 tháng 7 thì Việt Nam có tổng cộng 15.758 ca ghi nhận trong nước.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch COVID-19 có hiệu quả, bắt đầu từ ngày hôm nay mùng 1 tháng 7.
Tất cả các chợ truyền thống tại địa bàn quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh sẽ phải tạm dừng hoạt động 14 ngày.
Tính đến trưa ngày 1 tháng 7, quận Bình Tân đã ghi nhận 711 ca nhiễm COVID-19.
Và là quận có số ca nhiễm cao nhất của tp hcm.
Ủy ban nhân dân quận Bình Tân đã quyết định tạm ngưng chợ truyền thống trên địa bàn 14 ngày.
Người dân có thể mua hàng tại các siêu thị, khuyến khích đặt hàng online, hạn chế tiếp xúc trực tiếp.
Tin an ninh trật tự.
Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử bị cáo Sao Guiping, 28 tuổi, quốc tịch Trung Quốc về hành vi giết người.
Một người phụ nữ là đồng hương Trung Quốc của mình.
Rồi phân xác ném xuống sông Hàn.
Theo cáo trạng, cuối năm 2019, Sao Guiping cùng với bạn gái đến Đà Nẵng chơi tại sòng bài Crown.
Qua bạn gái, đối tượng làm quen với Bao Đan Ping là nhân viên sòng bài.
Nhiều lần góp tiền cho Sao Guiping chơi bài nhưng thua liên tục.
Chiều ngày 6 tháng 2 năm 2020, chị này đến chơi nơi ở của Sao Guiping để đòi tiền.
Tại đây hai người đã phát sinh mâu thuẫn, đối tượng đã dùng dây xiết cổ nạn nhân đến chết.
Để che giấu hành vi thì bị cáo đã.
Phân xác nạn nhân giấu vào vali rồi vứt xuống sông Hàn.
Tòa án nhân dân thành phố Đà Nẵng đã tuyên phạt Sao Huy Ping tử hình về tội giết người.
Một đường dây cá độ bóng đá với số tiền cá cược mỗi trận lên tới hơn 200 triệu đồng.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Quảng Sương của tỉnh Thanh Hóa triệt phá, bắt giữ 5 đối tượng.
Cầm đầu đường dây là Lê Thiên Thức, sinh năm một nghìn chín trăm.
Ở khu phố Tân Tú, thị trấn Tân Phong, huyện Quảng Sương.
Sau một thời gian theo dõi và lập án đấu tranh, dạng sáng ngày 28 tháng 6 năm 2021.
Sau khi kết thúc hai trận đấu thuộc vòng 1/8 giải chung kết Euro giữa Hà Lan Cộng hòa Séc và Bỉ Bồ Đào Nha.
Công an huyện Quảng Sương đã bắt giữ và triệu tập hàng chục đối tượng.
Tại cơ quan công an, Lê Thiên Thức khai nhận từ đầu mùa giải đã câu kết với 11 đối tượng khác.
Trên địa bàn huyện Quảng Sương, thành phố Thanh Hóa và huyện Thường Xuân.
Thiết lập một đường dây đánh bạc với hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet.
Số tiền các đối tượng tham gia cá cược là hơn 200 triệu đồng một trận.
Đến khi bị bắt, bọn chúng đã thu lời bất chính khoảng 1,3 tỷ đồng.
Còn tại An Giang, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành cho biết vừa ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với đối tượng Võ Văn Vinh về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, Võ Văn Vinh thừa nhận.
Thời gian qua đã lấy trộm 12 cây mai trị giá khoảng 60 triệu đồng trên địa bàn hai huyện Châu Thành.
Và Châu Phú của tỉnh An Giang.
Sau đó vận chuyển đến xã Vĩnh Chánh, huyện Thoại Sơn của tỉnh An Giang tiêu thụ.
Lực lượng chức năng đã thu hồi được 5 cây mai trả cho bị hại, tạm giữ phương tiện của đối tượng.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.